Đánh giá cao ý nghĩa của chuyến thăm đối với quan hệ hai nước.
Tổng thống Pháp bày tỏ vui mừng tới thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Khẳng định mong muốn chuyến thăm sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình để tiếp tục thúc đẩy.
Đưa quan hệ hợp tác Việt Nam Pháp trên các lĩnh vực ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Trên tinh thần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn hai bên tập trung và tăng cường hợp tác.
Trên các lĩnh vực mà Pháp có thế mạnh như là xây dựng cơ sở hạ tầng, công nghệ cao, năng lượng, hàng không, vũ trụ, y tế.
Đặc biệt chú trọng thúc đẩy hợp tác trong chuyển giao công nghệ, chú trọng hợp tác về đào tạo.
Tạo điều kiện cho Việt Nam tham gia các khâu chế tạo vệ tinh, một lĩnh vực mà hai bên đang hợp tác rất tốt đẹp.
Hai bên cũng cần đẩy mạnh hợp tác phát triển bền vững như công nghệ bảo vệ môi trường, kỹ thuật nông nghiệp xanh.
Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp Pháp tham gia các dự án xanh ở Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ cũng đề nghị Pháp quan tâm hỗ trợ Việt Nam trong quá trình thực hiện các cam kết của COP 21.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Pháp tiếp tục duy trì tài trợ ODA cho Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực hạ tầng, biến đổi khí hậu, giảm nghèo.
Cùng với đó, Thủ tướng đề nghị hai bên thúc đẩy hơn nữa hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phấn đấu tăng gấp đôi kim ngạch thương mại hai chiều trong thời gian tới.
Đồng thời hai bên tăng cường hơn nữa các hoạt động hợp tác về văn hóa, giáo dục, giao lưu nhân dân.
Khẳng định Pháp luôn dành ưu tiên cho việc tăng cường hợp tác kinh tế với Việt Nam.
Sang làm ăn hiệu quả lâu dài và đầu tư thành công tại Việt Nam.
Ngoài ra, Pháp cũng mong muốn thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực khoa học công nghệ.
Chuyển giao công nghệ, giáo dục đào tạo để ngày càng có nhiều học sinh sinh viên Việt Nam sang theo học tại Pháp.
Mà Việt Nam có nhu cầu lớn, trong đó có ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.